Huyện Hiệp Hòa được biết đến là cái nôi của nghệ thuật ca trù tỉnh Bắc Giang.
Thế nhưng với sự biến thiên của thời cuộc, loại hình này đã có thời gian tưởng như bị lãng quên trên chính mảnh đất này.
Kể từ khi ca trù được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cần được bảo vệ khẩn cấp.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bắc Giang cũng như chính quyền huyện Hiệp Hòa đã có nhiều nỗ lực trong việc bảo tồn loại hình nghệ thuật này.
Về đình Lỗ Hạnh thuộc xã Đông Lỗ, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang những ngày đầu hạ.
Từ xa chúng tôi đã nghe thấy những cung đàn nhịp phách, những giọng ca nền nảy của các ca nương.
Được biết, cứ vào ngày rằm, mùng 1 hàng tháng, đình Lỗ Hạnh lại tấp nập hơn ngày thường.
Vì mấy năm nay, đình trở thành điểm tập luyện, biểu diễn của các câu lạc bộ ca trù trên địa bàn xã Đông Lỗ.
Được sự đồng ý của cấp ủy Đảng, vào tháng 9.
Năm 2010, Ủy ban Nhân dân xã Đông Lỗ quyết định thành lập ba câu lạc bộ ca trù ở ba thôn với gần 30 hội viên.
Đến nay, thành viên trong câu lạc bộ không ngừng tăng lên, đặc biệt có những hội viên nhỏ tuổi mới chỉ lên 7, lên 10.
Hội viên của câu lạc bộ ca trù Đông Lỗ chủ yếu là những người nông dân quanh năm bận bịu với công việc đồng áng.
Khi ca trù được quan tâm khôi phục, ngọn lửa tình yêu đối với loại hình âm nhạc cổ này thắp lên.
Họ thực sự hào hứng và khao khát được gìn giữ lại di sản của ông cha.
Là được quan tâm của huyện, của tỉnh là cho chúng tôi đi tập huấn ở trên tỉnh 3 năm liền, mỗi một năm là 10 ngày. Thế chúng tôi từ cái đó mà chúng tôi lại quyết tâm về nhà là rèn tập để cố gắng duy trì giữ bằng được cái nếp văn hóa của cha ông mình để lại. Mình lại là người con của quê hương mà tại sao mình lại không học để mà gìn giữ.
Từ đó là tôi thôi thúc tôi bắt đầu là đi sâu vào ca trù. Đấy là học ở trên mạng này, học ở ngoài đình là có các cụ ở Bắc Ninh về dạy này.
Để có được những kết quả như ngày hôm nay, không thể không kể đến sự quan tâm chỉ đạo sát sao.
Của các cấp chính quyền trong việc bảo tồn loại hình di sản này.
Cấp ủy chính quyền địa phương huyện Hiệp Hòa thì luôn luôn quan tâm, thể hiện bằng nhiều mặt.
Thứ nhất là tuyên truyền để bà con nhân dân hiểu được giá trị, ý nghĩa hết sức to lớn của nghệ thuật hát ca trù.
Và huyện Hiệp Hòa cũng đã thành lập các câu lạc bộ hát ca sù và hàng năm thì phối hợp với Trung tâm Văn hóa tỉnh.
Tổ chức tập huấn cho các ca sĩ ca nương và các nhạc sĩ.

Nhìn vào những hình ảnh này, người ta có quyền hy vọng vào sức sống mãnh liệt của ca trù.
Trên mảnh đất Kinh Bắc này.